Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án với nhiều đối tượng hoạt động tổ chức cá độ bóng đá và tín dụng đen.
Trong 6 đối tượng bị bắt giữ có Đoàn Văn Nhật Lâm, 35 tuổi, giữ vai trò cầm đầu, tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn, cá độ bóng đá.
Tổng số tiền các đối tượng cá độ bóng đá từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9 là trên 15 tỷ đồng.
Khi các con bạc hết tiền cá cược, hai đối tượng Nguyễn Văn Thống sinh năm 1993 và Nguyễn Hồ Vũ sinh năm 1989 sẽ cho vay nóng với lãi suất từ 120% đến 180% một năm để tiếp tục tham gia cá độ.
Ngoài những con bạc vay, hai đối tượng này còn cho những người khác vay với lãi suất cao, thu lợi bất chính 250 triệu đồng.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa vụ án hình sự ra xét xử và tuyên phạt các bị cáo Vương Văn.